Trong khi đó, sáng nay lực lượng chức năng quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ liên quan công an thành phố Hồ Chí Minh.
Tiến hành phong tỏa khám nghiệm hiện trường vụ cháy nhà khiến hai người tử vong.
Vụ cháy xảy ra vào khoảng 9 giờ tối qua, khói lửa bùng lên từ một căn nhà nằm sâu trong hẻm đường Lê Văn Sĩ, phường 1, quận Tân Bình, tp Hồ Chí Minh.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận Tân Bình phối hợp với lực lượng liên quan đã nhanh chóng có mặt phong tỏa, cắt điện, không chế đám cháy.
Do lửa gặp nhiều vật liệu dễ bắt lửa nên việc dập cháy gặp rất nhiều khó khăn.
Đám cháy sau đó được khống chế, cảnh sát vào bên trong phát hiện hai thi thể đàn ông.
Một ở khu vực gần cầu thang và một ở tầng trệt. Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được làm rõ.